Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở Bắc Bộ sẽ nhỉnh hơn so với hôm nay từ 1 đến 2 độ.
Và xu hướng nhiệt miền Bắc sẽ tăng dần từ đông sang tây.
Đối với khu vực các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định.
Nhiệt độ ở mức là 25 26 độ.
Dịch sang khu vực các tỉnh Thái Nguyên, Bắc Giang, Hưng Yên, Hải Dương và Hà Nam.
Nhiệt độ là từ 26 đến 27 độ.
Trong khi ở khu vực các tỉnh Hà Giang, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Phú Thọ.
Thủ đô Hà Nội và cả Hòa Bình.
Độ sẽ giữ ở mức từ 27 đến 28 độ.
Còn ở khu vực các tỉnh phía Tây Bắc Bộ như là các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La.
Nhiệt độ sẽ giữ ở mức 28 ba mươi độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Dãnh áp thấp phía Bắc cũng tác động đáng kể đến thời tiết các tỉnh miền Trung.
Khiến cho khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Ngày mai có nắng sớm và cường độ nắng cũng mạnh hơn.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở một loạt các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Quảng Nam.
Sẽ phổ biến mức nhiệt từ 29 đến 31 độ.
Trong khi ở các tỉnh từ Quảng Ngãi trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ nhỉnh hơn một chút, giữ ở mức 31 ba mươi hai độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn đang trong những ngày thời tiết ổn định, ít mưa.
Ngày trời có nắng nhiều.
Với kiểu thời tiết như vậy, về đêm nền nhiệt ở Tây Nguyên sẽ giảm mạnh xuống.
Còn 16 đến 18 độ.
Ban ngày do trời nắng sớm nên nhiệt độ tăng nhanh lên ngưỡng từ 29 đến 32 độ.
Còn tại Nam Bộ, thời tiết nhìn chung là nắng nhiều.
Tuy nhiên, nhiệt độ tiếp tục có sự phân hóa giữa hai miền Đông và Tây.
Tại miền Đông phải có đến 2 phần 3 diện tích khu vực có mức nhiệt là từ 35 đến 36 độ.
Còn tại miền Tây nhiệt độ thấp hơn, phổ biến ở mức từ 32 đến 33 độ.
Trên biển hầu khắp các khu vực biển từ ven bờ ra ngoài khơi.
Đều có chung tình trạng thời tiết tốt, trời không mưa, nắng giáo.
Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông với cường độ chỉ mạnh.
Ở mức từ cấp 3 đến cấp 4, nhiệt độ là từ 24 đến 30 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa gió hướng đông bắc cấp 4 đến cấp 5.
Không có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km, nhiệt độ là từ 26 đến 31 độ.
Thời tiết tiếp tục thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.